Thực tế cho thấy hiện nay nhiều người thực sự hoang mang, không hiểu sao có thể mắc COVID-19 đến hai lần trong vòng một tháng.
Dù lần sau các triệu chứng nhẹ hơn lần trước, nhưng bệnh nhân vẫn bị sốt và thể trạng ngày càng yếu đi.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng nghe lý giải đến từ chuyên gia ngay sau đây.
Bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, Trung tâm Oxy Cao áp Việt Nga Bộ Quốc phòng, người điều trị hai bệnh nhân trên cho biết.
Một ngày ông tư vấn cho khoảng 100 F, từ 5 đến 10%, trong số đó đã khỏi bệnh, xong lại xét nghiệm dương tính sau 3 tuần đến một tháng.
Bác sĩ nhận định các bệnh nhân này có thể bị tái nhiễm biến chủng mới.
Bác sĩ Phạm Văn Phúc, khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cũng gặp một vài trường hợp tái nhiễm.
Các bệnh nhân dương tính sau khoảng một tháng khỏi bệnh, triệu chứng nhẹ hơn lần đầu và được tư vấn tự cách ly điều trị tại nhà, không cần nhập viện.
Giải thích hiện tượng trên, bác sĩ Phúc cho biết.
Sau khi khỏi Covid-19, cơ thể sẽ sản sinh ra kháng thể để chống lại sự xâm nhập của nCoV.
Mặc dù vậy, lượng kháng thể sinh ra của mỗi người khác nhau, phụ thuộc vào cơ địa, bệnh nền.
Do đó, nếu kháng thể không đủ mạnh, người khỏi bệnh chủ quan không tuân thủ 5K, khi tiếp xúc F0 mang biến chủng mới sẽ có nguy cơ tái nhiễm.
Ví dụ, lần dương tính đầu tiên, người bệnh nhiễm biến chủng Delta, lần thứ hai có thể nhiễm biến chủng Omicron, bác sĩ Phúc nói.
Một giả thiết được bác sĩ Hoàng đưa ra.
Là có thể lần xét nghiệm âm tính đầu tiên bệnh nhân lấy mẫu không chuẩn, hoặc có thể lúc này nCoV không còn trong dịch tỳ hầu nữa.
Nhưng ở sâu trong phổi vẫn còn.
Sau khi biết âm tính, bệnh nhân không chú trọng bảo vệ sức khỏe, cơ thể yếu đi khiến cho nCoV vẫn còn trong phổi hoạt động trở lại.
Làm xuất hiện các triệu chứng và xét nghiệm cho thấy tái dương tính.
Điều này khiến bệnh nhân nhầm tưởng họ tái nhiễm, trong khi thực tế chỉ là tải lượng virus còn dư kể từ lần đầu nhiễm trùng ban đầu.
Tuy nhiên, với tình hình dịch bệnh phức tạp cùng với tỷ lệ lây nhiễm cao như hiện nay.
Các bác sĩ cho rằng khả năng rất cao hiện tượng tái nhiễm xảy ra khi triệu chứng xuất hiện lại và họ thuộc nhóm nguy cơ khi xung quanh có nhiều người thân hoặc đồng nghiệp mắc COVID-19.
Chính vì thế, để ngăn chặn Covid-19 bao gồm cả tình trạng tái nhiễm các biến chủng mới, bảo vệ những người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Việt Nam và nhiều quốc gia triển khai tiêm mũi vaccine thứ ba.
Bên cạnh đó, các bác sĩ khuyến cáo người dân cần tuân thủ nghiêm nguyên tắc 5K, nhất là đeo khẩu trang, rửa tay thường xuyên, hạn chế đưa tay lên mắt, mũi, miệng, ngay cả khi đã khỏi bệnh.
Ăn uống sinh hoạt khoa học, ngủ đủ giấc, uống nhiều nước, thường xuyên tập luyện thể dục thể thao là biện pháp hiệu quả để nâng cao sức khỏe, đề kháng, phòng tái nhiễm.